Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay ngày 10 tháng 10, Đại hội đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 6, nhiệm kỳ 2023-2028 chính thức diễn ra tại Hà Nội.
Trước khi bắt đầu các phiên làm việc, 250 đại biểu đại diện cho gần 25.000 đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, lòng thành kính, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hòa bình, độc lập, thống nhất và phát triển.
Tiếp đó, đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa, dâng hương thành kính tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ, đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân nguyện phát huy truyền thống Công an Nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đoàn kết đồng lòng, vượt qua mọi khó khăn gian khổ, đem hết sức lực và trí tuệ của mình để cùng với toàn lực lượng Công an Nhân dân thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thưa quý vị, ngày hôm nay đại hội đã diễn ra phiên trù bị và phiên chính thức với khẩu hiệu hành động đổi mới dân chủ, đoàn kết, phát triển cùng ba khâu đột phá.
Đại hội có nhiệm vụ đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 5, kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân khóa 5 và xác định phương hướng nhiệm vụ khóa 6, góp phần cùng toàn lực lượng Công an Nhân dân giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Và theo chương trình đại hội, các đại biểu tham gia thảo luận, đóng góp ý kiến vào dự thảo báo cáo của Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12 trình Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam và tham gia ý kiến sửa đổi bổ sung điều lệ Công đoàn Việt Nam khóa 12, đồng thời bầu đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân dự Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 10, tròn 69 năm thủ đô Hà Nội chính thức được giải phóng, một mốc son lớn trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Ngày giải phóng thủ đô Hà Nội có thể nói là cột mốc quan trọng khi miền Bắc Việt Nam đã hoàn toàn thoát khỏi ách thống trị của đế quốc thực dân.
Với cả nước ta, đây là dấu hiệu tích cực cho thấy nhân dân đang làm chủ vận mệnh của mình và đất nước, phấn khởi bắt tay vào xây dựng xã hội mới.
thưa quý vị hôm nay ngày mười tháng mười tròn sáu mươi chín năm thủ đô hà nội chính thức được giải phóng một mốc son lớn trong lịch sử dân tộc việt nam
Vẹn tròn ca khúc khải hoàn đến vinh quang của sự nghiệp đổi mới, hội nhập, xây dựng và phát triển. Vâng, thưa quý vị và các bạn, ngày 10 tháng 10 năm 1954 đã trở thành khoảng khắc lịch sử tự hào của người Hà Nội nói riêng và nhân dân cả nước nói chung khi thủ đô được hoàn toàn giải phóng.
Và ngày hôm nay, sau 69 năm, Hà Nội đã có rất nhiều đổi thay và phát triển từng ngày.
Những dấu tích của ngày về tiếp quản có thể bị phủ mờ bởi bụi thời gian.
Nhưng ký ức thiêng liêng của lớp lớp cuộn sóng sông Hồng ngày ấy vẫn chảy mãi trong mạch nguồn cảm xúc của mỗi người.
Được chứng kiến thời khắc lịch sử ấy và trong tình cảm của những thế hệ hôm nay.
Năm sau ngày giải phóng, thủ đô khoác lên mình một diện mạo mới, rực rỡ và sôi động.
Nhưng ẩn sâu trong đó vẫn là những lớp trầm tích của lịch sử, của đất và người.
Năm nay đã gần 90 tuổi, nhưng ông Lê Kim Phụng, chiến sĩ đại đoàn 308 anh hùng.
Vẫn nhớ như in, từ ngày mùng 9, ông cùng đồng đội đã về Hà Nội để nắm tình hình.
Chốt giữ những vị trí quan trọng, đấu tranh chống âm mưu phá hoại của quân địch trước khi rút đi.
Để chuẩn bị cho ngày mùng 10 tháng 10, đại quân trở về tiếp quản thủ đô.
Lúc giờ nó phấn khởi, dân thì ùa ra, cờ rồi hoa, rồi có những bà khóc.
Bộ đội cũng thế.
bộ đội cũng thế khóc
Tình quân dân nó thấm thiết lắm.
Lúc bấy giờ không nghĩ rằng là bộ đội với dân nữa, cứ như là trong nhà với nhau.
Dưới bầu trời tự do, lá cờ đỏ sao vàng cùng hàng vạn trái tim chung một nhịp đập.
Thực hiện nghi lễ chào cờ thiêng liêng mừng ngày thủ đô hoàn toàn giải phóng.
Thời khắc ấy, 69 năm sau.
Lại một lần nữa được tái hiện một cách chân thực và sống động.
Trong không gian trưng bày đặc biệt tại khu di tích nhà tù Hỏa Lò.
Tham dự buổi lễ hôm nay thì tôi cảm thấy rất xúc động, bởi vì nghĩ đến các đồng bào, đồng chí của mình hy sinh rồi, nhưng mà chúng ta vẫn trân trọng, cái đó là cái rất quý. Mỗi câu chuyện, mỗi hình ảnh hiện vật tại nơi đây là một mảnh ghép của quá khứ về Hà Nội.
Từ thời chiến.
Cho đến thời bình.
Để mỗi người chúng ta trân trọng, biết ơn những hy sinh gian khổ của biết bao con người anh hùng.
Đã làm nên thắng lợi của cuộc kháng chiến trường kỳ.
Và để có được cuộc sống hòa bình như hôm nay.
Mọi hình ảnh nó rất là sống động.
Và những cái mốc thời gian hoặc là những cái nội dung của cái buổi triển lãm này rất là chân thực.
Và cảm giác như mình được quay trở lại cái phần.
Quay trở lại cái thời gian đấy. Went in and had a look.
Khi chúng tôi vào xem triển lãm, thực sự tôi rất ấn tượng và khâm phục tinh thần bất khuất, mạnh mẽ của người dân Việt Nam.
Cảm nhận được những cái xương máu của cha ông ta đã đổ xuống từ bao đời nay nên là cảm thấy rất là trân.

Nhớ về quá khứ để trân trọng hiện tại.

Từ một đô thị có quy mô dân số khoảng 44 vạn người, chịu sự tàn phá nặng nề của chiến tranh.
Đến nay, Hà Nội có quy mô dân số gần 9 triệu người và không ngừng phát triển.
Thủ đô đang vươn mình mạnh mẽ, xứng đáng là trái tim của cả.

tôi rất tự hào vì việt nam có một chủ đô vừa mang tính truyền thống vừa thích hợp với tinh hoa với kiến trúc mới của thế giới vẫn không mất đi trạng an thân của hà nội xưa
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo về chuyển đổi số Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về chuyển đổi số trong Công an Nhân dân lần thứ hai năm 2023.
Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội cùng với sự tham gia của các đồng chí thành viên Ban chỉ đạo về chuyển đổi số Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các bộ ngành và các công an các đơn vị địa phương. Ngày.
10 tháng 10 hàng năm được chính phủ chọn là ngày chuyển đổi số quốc gia. Đây cũng là ngày được Bộ Công an xác định là ngày chuyển đổi số ngành công an.
Trên cơ sở tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chuyển đổi số năm 2023, triển khai đề án 06, ứng dụng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã phối hợp với các bộ ngành địa phương chính thức triển khai hai dịch vụ công liên thông trên toàn quốc từ ngày 10 tháng 7, xét tuyển đại học cao đẳng trực tuyến, cung cấp dịch vụ làm sạch dữ liệu ngân hàng, dữ liệu người dùng di động. Trên 98% cơ sở khám chữa bệnh sử dụng căn cước công dân gắn chip tích hợp bảo hiểm y tế, kết nối, chia sẻ, tạo lập dữ liệu dùng chung.
Giữa Bộ Công an với 15 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước, 3 doanh nghiệp viễn thông và 63 địa phương với gần 1,2 triệu yêu cầu tra cứu xác thực thông tin. Dịch vụ công trực tuyến của ngành công an sau một năm đã đạt được những kết quả tích cực khi đến nay hoàn thành cung cấp 224 trên 224 dịch vụ công trực tuyến thuộc thẩm quyền trên cổng dịch vụ công Bộ Công an. Tỷ lệ hồ sơ dịch vụ công trực tuyến đạt gần 80%. Công tác số hóa hồ sơ, tài liệu và xây dựng hạ tầng kỹ thuật, nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu được quan tâm đẩy mạnh.
Từ những kết quả sau một năm chuyển đổi số trong ngành công an, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự nỗ lực vào cuộc mạnh mẽ của công an các đơn vị địa phương đã tạo ra nhiều hoạt động phục vụ cho người dân, doanh nghiệp qua chuyển đổi số và nhận được sự đồng thuận, ủng hộ rất lớn trong nhân dân. Sự hưởng ứng của nhân dân là cái niềm động viên rất lớn đối với chúng ta. Có những dịch vụ hiện nay 80-90% là được thực hiện trên môi trường mạng, trên môi trường số. Đấy. Nó bớt được những cái cảnh xếp hàng chen chúc. Đấy.
Từ 4-5 giờ sáng dậy đi làm những chuyện đó, rồi chờ đợi, rồi không biết ngày nào có thể lĩnh được, làm được, hoàn thành được các thủ tục giấy tờ đó. Mất rất nhiều thì giờ. Đấy. Mình mong muốn làm sao cái lượng người đi lại trên đường nó ít đi, đỡ cả tai nạn giao thông, đỡ cả ùn tắc giao thông, đỡ phải cái việc đó. Những cái mục tiêu đó là rất quan trọng. Đấy. Nhân dân hưởng ứng vừa qua là điều rất mừng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, chuyển đổi số đã giúp công tác quản lý, quản trị xã hội được tốt hơn, đảm bảo sự minh bạch và an ninh an toàn cho nhân dân. Tuy nhiên, kết quả đó mới chỉ là bước đầu tạo nền tảng, động lực cho những năm tiếp theo. Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục gương mẫu đi đầu, không để công việc trùng xuống làm ảnh hưởng đến công cuộc chuyển đổi số trong toàn ngành.